thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc hai mươi h của truyền hình công an nhân dân

Của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.